Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân, Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia Joko Widodo và phu nhân.
Thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 9 năm 2000.
Đây là lần đầu tiên Tổng thống Joko Widodo sang thăm Việt Nam kể từ khi nhậm chức Tổng thống Indonesia vào năm 2000.
Chiều ngày 11 tháng 9, sau lễ đón tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống Joko Widodo.
Trao đổi về quan hệ hai nước, hai nhà lãnh đạo cho rằng trong bối cảnh khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung và ASEAN nói riêng.
Đang đứng trước những thay đổi sâu sắc, mang lại cả cơ hội và thách thức đan xen.
Hai nước cần tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược theo hướng ngày càng đi vào thực chất.
Hiệu quả hơn vì lợi ích nhân dân hai nước, hòa bình, hợp tác, phát triển thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Tất cả các kênh nhà nước, chính phủ, quốc hội và giao lưu nhân dân, tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương.
Và trao đổi thống nhất lập trường trong các vấn đề về khu vực, quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên đánh giá cao việc ký chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược giai đoạn 2019-2023 trong dịp này.
Giao các bộ ngành tích cực thực hiện hiệu quả, đạt kết quả cụ thể, hướng tới kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược năm hai nghìn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Joko Widodo cho rằng hai bên vẫn còn nhiều tiềm năng và thế mạnh có thể khai thác.
Nhất trí phấn đấu sớm đưa kim ngạch thương mại hai nước đạt 10 tỷ đô la Mỹ theo hướng cân bằng thông qua nhiều biện pháp.
Trong đó có hạn chế áp dụng các rào cản và thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các cam kết song phương và đa phương.
Indonesia ghi nhận đề xuất của Việt Nam về việc không tiếp tục áp dụng các quy định về tỷ lệ nội địa hóa.
Đối với các mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Điện thoại di động, TV, ưu tiên cho hàng nông lâm thủy hải sản, thép, sản phẩm chế biến, chế tạo.
Vật liệu xây dựng, máy móc thiết bị điện của Việt Nam tiếp cận hơn nữa thị trường Indonesia.